Chiều nay ngày 10 tháng 1, tiếp tục phiên họp thứ 20, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến về những nội dung còn nhiều ý kiến khác nhau của dự án Luật An ninh mạng.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì phiên họp.
Trong phiên họp chiều nay, cho ý kiến lần hai về một số nội dung còn nhiều ý kiến khác nhau của dự án luật an ninh mạng.
Đa số các đại biểu đều bày tỏ tán thành cao với sự cần thiết ban hành luật.
Tuy nhiên, tại khoản 4, điều 27 của dự án luật vẫn còn nội dung chưa được thống nhất, đó là việc có đặt máy chủ tại Việt Nam hay không. Tâm lý của các tập đoàn, tổng công ty và các doanh nghiệp thì không muốn. Cái đích của cái không muốn này á là người ta sợ rườm rà với lại thuế má. Thì chính là thuế má và rườm rà thủ tục. Đấy là cái thứ nhất. Thế còn cái cơ quan an ninh á thì người ta đặt vấn.
Không kiểm soát, không quản lý thì đúng là mình không kiểm soát được.
Thế thì cái lo ngại của cơ quan an ninh là chính đáng.
Nhất trí với ý kiến của Chủ nhiệm Ủy ban Quốc phòng An ninh, Thượng tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an đã làm rõ thêm vấn đề.
Chúng tôi thấy là cái bản chất của cái việc này không phải máy chủ mà cái việc tức là cái thông tin.
Đấy, nó gọi là dữ liệu người sử dụng Việt Nam và các dữ liệu quan trọng khác được thu thập tạo ra.
Trong quá trình sử dụng ở Việt Nam.
Thì phải được để ở Việt Nam.
Cái này hiểu một cách nôm na tức là cái này là tài sản của chúng ta, tài nguyên của chúng ta.
Những cái của chúng ta sản ra thì phải ở trên lãnh thổ chúng ta.
Chúng ta quản lý những cái mà của chúng ta thôi.
Chứ còn thì của thế giới hay của các nước khác thì đấy là cái phạm vi của các nước khác.
Nhưng mà đây là của người Việt Nam, của Việt Nam.
Liên quan đến những cái vấn đề đến chủ quyền của chúng ta, liên quan đến an ninh quốc gia của chúng ta.
Thì chúng ta phải được quản lý.
Cơ sở dữ liệu người dùng Việt Nam phải đặt tại Việt Nam.
Ta cũng không nêu vấn đề máy chủ nữa.
Còn các anh đặt bằng kiểu gì thì chúng tôi sẽ kiểm soát.
Cục An ninh mạng đủ khả năng kiểm soát.
Và các nhà cung cấp dịch vụ xuyên biên giới buộc phải thực hiện theo luật.
Là cung cấp các hệ thống để chúng ta kiểm soát được.
Vấn đề thứ ba tôi muốn nêu rõ là nếu chúng ta không kiểm soát được cơ sở dữ liệu người dùng Việt Nam.
Đây là một cái tài sản quốc gia rất lớn, một cái tài nguyên rất lớn của chúng ta.
Có thể bị sử dụng để tấn công vào các mục tiêu khác.
Có thể bị sử dụng.
Để chiếm đoạt về bí mật không những của cá nhân đó.
Mà bắc cầu tấn công vào hệ thống thông tin quan trọng về an ninh quốc gia.
Các đại biểu thống nhất cao với ý kiến đặt máy chủ ở Việt Nam.
Điều đó đồng nghĩa với việc cơ sở dữ liệu người dùng Việt Nam.
Thì an ninh mạng Việt Nam phải kiểm soát được.
Để bảo đảm cơ sở pháp lý cho cơ quan an ninh xử lý khi có vi phạm.
Thực tế có 14 nước đã đặt máy chủ ở Việt Nam.
nhưng không khai báo nhằm trốn thuế.
Đây là lỗ hổng cần được xử lý và quy định chặt chẽ trong luật.
Các đại biểu đề nghị.